Thưa quý vị, vào sáng nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã tổ chức cuộc họp trực tuyến với các bộ ban ngành và 20 tỉnh thành phố.
Để ứng phó với cơn bão có tên quốc tế là Rai, dự kiến sẽ vào Biển Đông trong khoảng đêm ngày 17, sáng ngày 18 tháng 12.
Theo đánh giá của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia và các đài dự báo quốc tế, bão Rai là cơn bão có cường độ rất mạnh.
Vào 8 giờ sáng nay, bão Rai đang cách Philippines khoảng 800 đến 900 km với cường độ cấp 11.
Dự báo bão Rai sẽ đi vào Biển Đông vào khoảng đêm ngày 17 tháng 12 đến sáng ngày 18 tháng 12, trở thành cơn bão số 9.
Bão vào gần bờ sẽ chịu tác động bởi hai yếu tố là không khí lạnh và nhiệt độ nước biển, nên cường độ của bão sẽ suy giảm.
Tuy nhiên, theo dự báo của Việt Nam cũng như các đài dự báo quốc tế, mức độ suy yếu của bão Rai không nhiều khi vào gần bờ.
Chính vì vậy, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia phải theo dõi sát diễn biến của cơn bão, thường xuyên cập nhật thông tin gửi về.

thường xuyên cập nhật thông tin gửi về ban chỉ đạo và các địa phương